Cấy ghép implant bắt đầu du nhập vào Việt Nam từ khoảng năm 2000 và trở thành một trong ba kỹ thuật quan trọng của nha khoa phục hình.
Đây được xem là một trong những thành tựu vượt bậc của ngành nha khoa.
Hiện nay, phương pháp này đang dần trở thành lựa chọn hàng đầu của các bác sĩ cũng như người bệnh.
Tuy nhiên ở Việt Nam, tỷ lệ thành công phục hình sau khi cấy ghép implant chỉ đạt khoảng 76%.
Vậy những yếu tố nào sẽ quyết định việc ca cấy ghép implant có thành công hay không?